Vào khoảng 2 rưỡi sáng nay, một vụ cháy đã xảy ra tại ngôi nhà số 60/7, khóm Đông Thạnh.
Phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, khiến hai người trong nhà tử vong.
Thời điểm trên trong nhà có ông Nguyễn Hữu Long đang ngủ trong phòng ở tầng trệt.
Phát hiện nhà sau cháy, trên tầng có vợ và con dâu, người dân đã dùng bình chữa cháy và nước để dập lửa.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh An Giang huy động 3 xe chữa cháy.
Một xe thang, một xe cứu nạn cứu hộ và 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Hậu quả, ngọn lửa đã thiêu dụi 70% căn nhà của ông Long và khiến vợ và con dâu tử vong.
Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.